Với phương châm vào từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Yên Bái.
Đã chủ động tham mưu cho các cấp ủy chính quyền địa phương làm tốt công tác tuyên truyền, vận động người dân.
Tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, nhất là những địa bàn trọng điểm.
Toàn tỉnh đã vận động thu hồi 216 khẩu súng, đấu tranh làm rõ 14 vụ, 20 đối tượng tàng trữ sử dụng.
Mua bán vận chuyển pháo trái phép, thu giữ gần 130 kg pháo các loại, khởi tố hai vụ với ba đối tượng.
Xử lý hành chính 12 vụ với 17 đối tượng. Thời gian tới, Công an Yên Bái sẽ tiếp tục và tích cực quản lý.
Vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ nhằm góp phần giữ vững an ninh trật tự tại cơ sở.